Tại khu vực nhà máy xử lý rác thải thuộc thôn Đồng Ao, xã Thanh Thủy, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã xảy ra tình trạng người dân tập trung đông người tại cổng nhà máy xử lý rác thải Ba An.
Để phản đối không cho xe vận chuyển rác thải vào công ty để hoạt động.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sự việc người dân dựng lều bạt tại cổng công ty cổ phần môi trường Ba An.
Nhằm ngăn cản xe chở rác vào công ty, nguyên nhân là do bãi rác lộ thiên tại bãi rác thung đám gai.
Do nhà máy xử lý rác thải Ba An quản lý đã phát cháy.
Khiến cho khói bụi phát tán ra khu dân cư gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhân dân. Các cấp lãnh đạo của Đảng, chính quyền của nhà nước là làm sao mà di rời cái bãi rác này đi, tại vì nó cách gần dân quá, cho nên là ảnh hưởng sức khỏe nhiều quá, cố gắng là di rời cái bãi rác thải đi chỗ khác để xử lý, để cho nó đảm bảo cho sức khỏe cho dân. Còn nếu như mà vì cái khu công nghiệp này mà làm giàu mà tỉnh không di rời được thì thôi là nguyện vọng của bà con là những cái nhà mà gần gần khu bãi.
Những hộ dân nhà nào cũng phải đóng cửa 24 trên 24 giờ.
Mà vẫn không tránh được mùi và bụi bặm.
Khi mưa xuống, nước rỉ đen ngòm từ bãi rác lộ thiên lại chảy thẳng ra sông Đáy.
Ngấm vào nguồn nước sinh hoạt của nhân dân.
Do đó, bà con rất lo ngại cho môi trường sống của mình.
Và mong muốn công ty cùng các ngành chức năng có biện pháp xử lý ngay tình trạng ô nhiễm môi trường từ bãi rác để trả lại môi trường, không khí trong lành cho nhân dân. Cái đề nghị thứ nhất ý, là phải xử lý được cái vấn đề là cái bãi rác nó cháy, hay cái mùi khét. Cái thứ hai nữa rằng là về vấn đề cái mùi, về vấn đề cái mùi. Cái thứ ba nữa thì là bà con cũng có cái đề nghị thì đối với các cái khu vực nhân dân ở liền kề khu vực.

từ bãi rác để trả lại môi trường không khí trong lành cho nhân dân